Chiều nay ngày 25 tháng 10, Quốc hội đã nghe báo cáo và thảo luận về dự thảo luật kiểm toán nhà nước sửa đổi.
Một trong những nội dung quan trọng được nhiều đại biểu cho ý kiến là quy định về quyền và trách nhiệm của kiểm toán nhà nước.
Khi truy cập vào dữ liệu của cá nhân tổ chức được kiểm toán.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu cho rằng đây là hoạt động cần thiết nhằm phục vụ hoạt động kiểm toán.
Và phù hợp với thời đại công nghệ thông tin, xu thế của cách mạng 4.
Tuy nhiên, nhiều đại biểu băn khoăn cơ sở dữ liệu điện tử thường có nhiều thông tin khác nhau.
Có cả những thông tin mật, tối mật, tuyệt mật, có những thông tin là bí mật riêng tư, bí mật nhà nước.
Được pháp luật bảo hộ đầy đủ, vì vậy cần phân cấp quyền truy cập đầy đủ và quản lý giám sát chặt chẽ.
Để kiểm toán có quyền truy cập vào cơ sở dữ liệu quốc gia để khai thác, thu thập thông tin.
Tài liệu liên quan trực tiếp đến nội dung kiểm toán, nhưng điều luật bổ sung chưa quy định rõ thẩm quyền.
Và phạm vi được phép truy cập là chưa đầy đủ. Tôi đề nghị được bổ sung những nội dung này ngay trong dự thảo luật này. Tôi chỉ ví dụ như là khi kiểm toán.
Liên quan đến rất nhiều các cái đối tượng, các tổ chức có liên quan. Và thậm chí tôi nghĩ rằng như thế này thì kiểm toán có quyền truy cập vào cơ sở dữ liệu của ngành thuế, của kho bạc. Thì tôi thấy liệu như thế này có phù hợp không? Còn ngoài ra tôi.
Chưa nói là liên quan đến các doanh nghiệp có yếu tố nước ngoài. Giải trình làm rõ ý kiến của các đại biểu về vấn đề này, ông Hồ Đức Phước, Tổng Kiểm toán Nhà nước khẳng định.
Việc truy cập dữ liệu sẽ không ảnh hưởng đến bí mật doanh nghiệp, bí mật cá nhân.
Muốn truy cập vào điện tử vào một cơ quan tổ chức thì phải được cơ quan tổ chức đó đồng ý.
Cung cấp tài khoản cho thì mới vào được. Thứ hai là phải thống nhất về cái phạm vi.
Nội dung giới hạn truy cập, trưởng đoàn kiểm toán phải chịu trách nhiệm về cái bảo mật và các cái quy định của pháp luật có liên quan.
Và ủy quyền cho kiểm toán viên thực hiện thì kiểm toán viên thực hiện đấy phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Cũng tại phiên thảo luận, các đại biểu cũng băn khoăn việc kiểm soát quyền lực trong kiểm toán nhà nước.
Bởi mối quan hệ giữa kiểm toán nhà nước với các cơ quan dân cử ở địa phương chưa được thống nhất.
Chưa được đồng bộ trong thời gian qua trong các lĩnh vực về quản lý tài sản.
Công và quản lý tài chính công.